Phố cho biết Trịnh Châu sẽ áp đặt hàng loạt biện pháp nghiêm ngặt nhằm khoanh chặt chặn đứng COVID-19. Với những diễn biến phức tạp của dịch bệnh này tại Trung Quốc, làm thế nào để đảm bảo sức khỏe cho người dân và phát triển kinh tế xã hội chính là bài toán khó cho chính quyền đất nước này.